Tiếp tục thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Ban Quản lý Quỹ vaccine phòng COVID-19 thì tính đến 17 giờ chiều ngày hôm qua 17 tháng 6.
Quỹ đã tiếp nhận 5.698 tỷ đồng, đã bao gồm ngoại tệ quy đổi.
Số tiền đã chuyển vào quỹ kể trên do 316.466 tổ chức cá nhân tham gia đóng góp.
Để bảo đảm minh bạch, công bằng, Ban quản lý quỹ vaccine phòng COVID-19 đã công khai đầy đủ các đơn vị tổ chức.
Bao gồm cả những đơn vị đã chuyển tiền hoặc đã cam kết nhưng sẽ chuyển sau.
Các đơn vị doanh nghiệp đã chuyển tiền đóng góp đều có xác nhận rõ ràng, thống kê đầy đủ.
Đây là một cơ sở để cơ quan thuế thực hiện tính chi phí được khấu trừ khi xác định thu nhập doanh nghiệp.
Đối với các khoản chi ủng hộ tài trợ của doanh nghiệp tổ chức cho các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Nghị định số 44 năm của Chính phủ.
Bên cạnh việc tiếp nhận ủng hộ tới quỹ vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Tài chính đã nhanh chóng ban hành thông tư số 41.
Hướng dẫn về tổ chức hoạt động quản lý sử dụng và kế toán quyết toán.
Công khai tài chính quỹ, bảo đảm công khai minh bạch, hiệu quả.